Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúc quý vị đón một ngày mới bình an.
Như đã thông tin ở bản tin sáng nay, xin được chúc mừng người dân và thành phố Hồ Chí Minh một lần nữa.
Cảm ơn các bạn đã củng cố niềm tin và cho bà con nhân dân cả nước sức mạnh can trường vượt qua cơn thịnh nộ vô cùng của làn sóng Covid-19.
Và người dân thủ đô ơi, chúng ta có thể hoàn toàn tự tin rằng chúng ta sẽ vượt thoát khỏi con số khủng khiếp này.
Mặc dù hiện nay ca mắc đang vượt qua 2.700 ca mỗi ngày.
Thế nhưng toàn bộ kịch bản 5.000 thậm chí 7.000 ca cũng đang được thủ đô tính toán kỹ lưỡng.
Theo chuyên gia nhận định, Hà Nội chưa đạt đến đỉnh dịch, số ca mắc sẽ tiếp tục tăng.
Tuy nhiên, thay vì quan tâm đến số ca nhiễm tăng, thành phố nên tập trung vào số ca nặng và ca có nguy cơ để giảm tỷ lệ tử vong.
Hà Nội đã vượt ngưỡng hơn 2.700 ca mắc Covid-19 mới một ngày.
Số nhiễm ghi nhận trong ngày tại thủ đô tiếp tục vượt các tỉnh khu vực phía Nam, đứng đầu cả nước.
Với số ca mắc tăng cao như vậy, thành phố liệu đã đến đỉnh dịch?
Về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội khẳng định.
Dịch đã lan rộng ở cộng đồng, đây chưa phải là đỉnh dịch bởi số ca mắc thành phố sẽ tiếp tục tăng.
Đặc biệt, bên cạnh việc đối phó với chủng Delta, chúng ta đã ghi nhận Omicron, được cho là có tốc độ lây lan rất nhanh.
Ngoài ra sắp tới là dịp cuối năm sẽ diễn ra nhiều cuộc liên hoan, họp hành, người dân cần chuẩn bị đón Tết Nguyên đán.
Với nhu cầu đi lại, giao thương nhiều, số ca mắc không dừng lại ở đó.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng phân tích.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Việt Hùng, đây là việc khó tránh khỏi.
Chúng ta không thể kiểm soát được số ca mắc tăng, kể cả áp dụng các biện pháp mạnh.
Ví dụ tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh phía Nam từng áp dụng chỉ thị 16.
Nhưng số ca mắc vẫn tăng cao do người dân vẫn phải đi làm, vẫn phải sinh hoạt, mua sắm.
Tuy nhiên, đây không phải là vấn đề quá lo ngại bởi F đa số là nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Chúng ta không nên quan tâm nhiều đến số ca hôm nay bao nhiêu, tăng cao như thế nào.
Nên tập trung vào số ca nặng, ca tử vong.
Chúng ta không khống chế được ca mắc, chỉ khống chế được ca tử vong, Phó giáo sư tiến sĩ Hùng nhận định.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Hùng, ngành y tế cần phân tích các ca tử vong thuộc đối tượng nào.
Đã tiêm vaccine hay chưa và phân tích nguyên nhân tử vong.
Có phải tử vong do tiếp cận y tế muộn, điều trị muộn hay không?
Từ đó có những biện pháp điều chỉnh nhằm giảm tỷ lệ tử vong.
Trở lại câu chuyện số ca mắc tăng, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng cho rằng.
Hà Nội đang có những điểm thuận lợi, đó là người dân đã được phủ vaccine, dẫn đến tỷ lệ tử vong thấp.
Theo Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, tỷ lệ tử vong trên ca mắc của Hà Nội là.
Ngoài ra người dân đã được cách ly và điều trị tại nhà.
Trước kia chính quyền ngành y tế lo hết ăn ở, chỗ cách ly cho F F1.
Nếu chuyển sang cách ly điều trị tại nhà thì sẽ giảm gánh nặng cho ngành y tế.
Vì các ca chủ yếu nhẹ, không triệu chứng, đồng thời người dân nhiễm SARS-CoV-2 được điều trị tại nhà.
Sinh hoạt vẫn không bị đảo lộn, tâm lý thoải mái sẽ nhanh khỏi hơn.
Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội phân tích.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng cũng đề xuất.
Thành phố nên tăng số F được cách ly điều trị tại nhà.
Theo đó, quy định cách ly F0 F1 tại nhà cũng phải mở rộng.
Cụ thể hiện tại F điều trị tại nhà phải từ 1 đến 50 tuổi, không có các bệnh lý nền.
Và đủ điều kiện cách ly, nhưng nên mở rộng thêm các đối tượng trên 50 tuổi không có bệnh nền.
Và đủ các điều kiện cách ly.
Nhưng ông cũng nhấn mạnh, ngành y tế cần tăng cường khả năng thông tin.
Hướng dẫn cho người dân tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Đó là hướng dẫn người dân tự xét nghiệm, tự theo dõi sức khỏe.
Phát hiện dấu hiệu trở nặng, phát thuốc và hướng dẫn sử dụng.
Cũng theo Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, dù chủng này hay chủng mới.
Chúng ta cần phải phát huy vai trò, trách nhiệm người dân trong công cuộc chống dịch.
Để giảm gánh nặng cho ngành y tế.
Tuy nhiên, giao trách nhiệm cho người dân nhưng không bỏ rơi.
Phải đồng hành cùng họ sát sao để nắm được ca nguy cơ trở nặng, can thiệp kịp thời.
Thưa quý vị, mới đây mặc dù Chủ tịch Phan Văn Mãi có chia sẻ rằng.
Thành phố Hồ Chí Minh tự tin mở cửa từng bước khôi phục kinh tế với một số lợi thế quan trọng.
Thì chủng mới Omicron xuất hiện cũng là tín hiệu vô cùng đáng lo ngại.
Theo báo cáo từ Sở Y tế tp hcm trong ngày 8 tháng 1.
Thành phố Hồ Chí Minh có 451 ca mắc Covid-19 được xác định.
Trong đó có 262 ca sàng lọc tại bệnh viện, 59 ca phát hiện tại cộng đồng do các trung tâm y tế lấy mẫu.
Ca được lấy mẫu sau khi chuyển vào cơ sở cách ly tập trung quận huyện và bệnh viện giã chiến.
Như vậy, tổng số ca cộng dồn Bộ Y tế công bố tại thành phố Hồ Chí Minh là 507.579 ca.
Ngoài ra, trong ngày 8 tháng 1 phát hiện thêm một ca nhiễm biến thể Omicron.
Nâng tổng số ca nhiễm biến thể Omicron tại tp hcm là 12 ca.
Trong ngày 8 tháng 1, thành phố Hồ Chí Minh có 333 ca nhập viện tầng 2 và tầng 3.
Nâng tổng số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 2 và tầng 3 là 4.948 ca.
Số ca mắc COVID-19 và tử vong trong ngày 8 tháng 1 là 18 ca.
Trong đó có 7 ca từ các tỉnh khác.
Như vậy, số ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh là 11 ca, thấp nhất từ tháng 7 năm 2021 đến nay.
Phân tích số liệu tử vong tại bệnh viện trong ngày cho thấy.
Số ca tử vong do Covid-19 kèm mắc bệnh nền là 18 ca.
Số ca tử vong từ 18 đến 50 tuổi là 3 ca.
Số ca tử vong từ 51 đến 65 tuổi là 6 ca.
Số ca tử vong trên 65 tuổi là 9 ca.
Số ca mắc Covid-19 tử vong cộng dồn tại thành phố Hồ Chí Minh là 20.088 ca.
Dù thế nào, chúng ta cũng đang chứng kiến thành phố Hồ Chí Minh đã kiên cường vượt qua dịch bệnh.
Dù chưa nói trước kết quả ra sao, nhưng chúng tôi tin rằng 18 ca tử vong trên một ngày sẽ còn giảm.
Và thậm chí không còn ca nào tử vong.
Mới đây, trước tình trạng hàng ngàn xe nông sản ùn ứ tại cửa khẩu.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành giao nhiệm vụ cho các bộ ngành địa phương.
Phấn đấu trước Tết Nguyên đán không còn tình trạng xe ùn tắc tại các cửa khẩu.
Đây là cuộc họp thứ hai trong vòng 2 tuần qua về vấn đề này.
Với sự tham dự của một số bộ ngành địa phương có cửa khẩu, có vùng sản xuất nông sản lớn.
Phó Thủ tướng cho rằng, thời gian qua các bộ ngành địa phương.
Nhất là các tỉnh có cửa khẩu đường bộ với Trung Quốc.
Đã có nhiều cố gắng trong xử lý tình trạng ùn tắc hàng hóa.
Lượng xe ủng tắc tại các cửa khẩu đã giảm khá nhiều nhưng chưa đáp ứng yêu cầu.
Trong đó, nhiều xe đã phải đổ bỏ hàng hóa, gây thiệt hại lớn cho người sản xuất.
Giải pháp đưa ra thời gian qua đã đúng chưa?
Phó Thủ tướng đặt vấn đề để các bộ địa phương thảo luận.
Nếu đúng rồi thì tổ chức thực hiện đã nghiêm túc chưa?
Nếu chưa đúng thì cần đưa ra các giải pháp mới.
Báo cáo tình hình, Thứ trưởng Bộ Công Thương Trần Quốc Khánh cho biết.
Sau khoảng 10 ngày kể từ cuộc họp lần trước của Phó Thủ tướng Lê Văn Thành vào ngày 26 tháng 12 năm 2021.
Tính đến sáng 7 tháng 1 năm 2022, tổng số lượng xe còn tồn tại tại các cửa khẩu là 3.609 xe.
Giảm khoảng 2.500 xe.
Trong đó tại tỉnh Lạng Sơn còn tồn 2.015 xe, giảm 2.189 xe.
Tại tỉnh Quảng Ninh còn tồn 1.260 xe, giảm 295 xe.
Số lượng xe giảm phần lớn là chuyển tiêu thụ nội địa.
Nhưng cũng có một phần chuyển sang xuất khẩu chính ngạch qua cửa khẩu Hữu Nghị.
Một phần chuyển qua xuất khẩu theo đường biển.
Thứ trưởng Trần Quốc Khánh cho biết thêm.
Nhiều cuộc làm việc tích cực giữa các bộ ngành địa phương của hai nước.
Tình hình đã được cải thiện hơn.
Tỉnh Quảng Tây đã tiến hành đánh giá.
tình hình thực tế công tác phòng chống dịch tại từng cửa khẩu để khôi phục hoạt động thông quan.
Hiện nay, các tuyến biên giới phía Bắc đã có 10 cửa khẩu, lối mở hoạt động.
Thứ trưởng Trần Quốc Khánh nói, trong đó cửa khẩu quốc tế đang hoạt động là 4 trên 7 cửa khẩu.
Là cửa khẩu hữu nghị Lạng Sơn, ga quốc tế đường sắt Đồng Đăng Lạng Sơn.
Ga quốc tế đường sắt Lào Cai, cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành Lào Cai.
Cửa khẩu chính đang hoạt động là 4 trên 6 cửa khẩu.
Cửa khẩu phụ đang hoạt động là 2 trên 21 cửa khẩu.
Các lối mở, điểm thông qua vẫn đang tạm thời đóng.
Hoạt động xuất nhập khẩu thông quan hàng hóa qua các cửa khẩu biên giới phía Bắc.
Đã có những chuyển biến bước đầu.
Tuy nhiên, rủi ro vẫn còn, khó khăn vẫn có thể phát sinh trong bối cảnh dịch covid mười chín.
Vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường.
Trước báo cáo của Bộ Công Thương, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành nêu rõ.
Các địa phương có cửa khẩu đã được giao việc chủ động điều phối.
Thông báo cho các địa phương doanh nghiệp về tạm dừng hay tiếp tục đưa hàng hóa lên cửa khẩu biên giới.
Vậy các địa phương cửa khẩu có thông báo cho các địa phương khác biết.
Về việc hạn chế xe lên cửa khẩu hay không, ai là người tiếp nhận và xử lý thông tin như thế nào?
Phó Thủ tướng cũng đặt vấn đề về việc mở thêm các kênh tiêu thụ nông sản bị ùn tắc.
Như đưa vào hệ thống phân phối của các trung tâm đô thị lớn.
Đưa vào các nhà máy chế biến, xuất khẩu bằng đường sắt, đường thủy.
Kết luận cuộc làm việc, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đã nêu rõ.
Chính phủ đã có chỉ đạo từ sớm về vấn đề tiêu thụ nông sản, nhất là việc xuất khẩu qua cửa khẩu biên giới.
Trong vòng 10 ngày, chính phủ tổ chức hai cuộc họp khẩn với các bộ ngành địa phương.
Có nhiều văn bản chỉ đạo, đồng thời các bộ ngành địa phương cũng đã vào cuộc rất tích cực và đạt kết quả bước đầu.
Lo ngại dịch bệnh Covid-19 bùng phát dịp Tết Nguyên đán.
Hải Phòng đã áp dụng cấp độ 4 vùng đảo với toàn thành phố.
Còn Quảng Ninh dự báo đỉnh dịch lên đến 1.000 ca mỗi ngày vào ngày 25 tháng 1.
Ngày 8 tháng 1, Hải Phòng đã nâng cấp độ dịch toàn thành phố lên mức 4, nguy cơ rất cao, vùng đỏ.
Sau khi 131 trên 218 xã phường thị trấn chuyển sang cấp 4.
Theo Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Hải Phòng, tất cả quận nội thành gồm Hồng Bàng, Ngô Quyền, Lê Chân, Hải An.
Đồ Sơn, Dương Kinh, Kiến An và ba huyện Thủy Nguyên, Kiến Thụy, An Dương dịch đều ở cấp độ 4.
Các huyện còn lại là Tiên Lãng.
Vĩnh Bảo, Cát Hải và An Lão đang ở cấp độ 3, nguy cơ cao vùng cam.
Thành phố chỉ còn huyện đảo Bạch Long Vĩ, cách đất liền 100 km chưa ghi nhận F.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng yêu cầu từ ngày 8 tháng 1, người đến từ vùng đỏ, vùng cam.
Nếu tiêm đủ mũi vaccine thì phải cách ly tại nhà 7 ngày, nếu chưa tiêm đủ hai mũi hoặc tiêm hai mũi chưa đủ 14 ngày.
Cũng như là những người già yếu, bệnh nặng, trẻ nhỏ thì phải cách ly tại nhà 14 ngày, F được phân loại.
Điều trị tại nhà và cơ sở y tế.
Từ ngày 8 tháng 1, thành phố cũng tạm dừng vận tải khách công cộng bằng xe buýt nội tỉnh và liên tỉnh.
Dừng vận hành tuyến cố định nội tỉnh. Vận tải khách bằng xe taxi, xe hợp đồng, xe du lịch trên địa bàn các xã.
Phường, thị trấn có mức độ dịch cấp độ 4 cũng bị tạm dừng. Nếu phương tiện có hành trình bắt buộc.
Của các địa phương nêu trên thì không được dừng đổ đón trả khách.
Theo ông Lê Khắc Nam, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Tỷ lệ ca nhiễm trên dân số của Hải Phòng hiện nay không cao so với quy chuẩn chung.
Chưa đến mức phải áp dụng vùng đỏ cho toàn thành phố.
Tuy nhiên hiện nay, dịch đang diễn biến phức tạp, người dân có yếu tố chủ quan nên thành phố nâng cấp độ dịch cao.
Và sớm hơn để hạn chế lây lan.
Khi sang vùng đỏ thì các dịch vụ sinh hoạt công cộng ngoài trời phải dừng lại.
Các nhà hàng phục vụ ăn uống chỉ được bán hàng mang về.
Quảng Ninh lên phương án ứng phó khi dịch lập đỉnh.
Đáng chú ý là những ngày qua, các.
Tỉnh đều tăng lên theo từng ngày và dự kiến đến ngày 25 tháng 1.
Tức là ngày 23 tháng Chạp sẽ là đỉnh của đợt dịch lần này với con số khoảng 1.000 ca một ngày.
Trước kịch bản này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Tường Văn nhấn mạnh.
Việc xây dựng kế hoạch thu dung điều trị cho các tình huống có thể xảy ra là rất quan trọng.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo ông Văn, thời gian từ nay đến đỉnh dịch là rất gần và cận kề thời điểm.
Nhân dân đón Tết Nguyên đán 2022 nên ngành y tế xác định cụ thể.
Lại về nguồn nhân lực, làm rõ vấn đề tổ chức thực hiện đối với từng tuyến điều trị.
Điều trị tại nhà, ngoài cơ sở y tế và tại các cơ sở y tế.
Các địa phương phải chủ động tổ chức mua sắm các trang thiết bị, vật tư, sinh phẩm hóa chất.
Thuốc theo đúng phương án đã xây dựng.
Trước mắt là phương án có 1.000 ca mắc mới một ngày, xác định lại về khả năng số bệnh nhân.
Có thể cách ly tại nhà, sẵn sàng đáp ứng về cơ sở hạ tầng của các cơ sở cách ly.
Điều trị y tế và nhân lực cho từng kịch bản.
Trong trường hợp gặp khó khăn về nhân lực, kinh phí, trang thiết bị, vật tư y tế.
Các địa phương phải chủ động báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh để có phương án tháo gỡ kịp thời.
Quảng Ninh cũng khuyến cáo người dân cân nhắc sử dụng các dịch vụ và các hoạt động.
Có nguy cơ lây nhiễm cao như đám cưới, liên hoan, quán nước, các đám hiếu.
Hạn chế tối đa việc tổ chức ăn uống tiếp khách, người dân thực hiện tốt 5K.
Và thực hiện tiêm chủng đầy đủ các mũi vaccine cần thiết.
Quay lại với Hải Phòng, khi thành phố nâng mức độ dịch lên vùng đỏ.
Có rất nhiều khán giả đã đặt câu hỏi rằng người dân về quê ăn Tết ra sao?
Có quy định mới như thế nào?
Ngay lúc này, mời quý vị hãy cùng lắng nghe câu trả lời của Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng Lê Khắc Nam.
Theo ông Nam, những ngày qua thành phố ghi nhận giao động số ca mắc covid mười chín.
Trung bình một ngày từ 500 đến dưới 1.000 ca, trong khi thành phố này chỉ có hơn 2 triệu dân.
Tỷ lệ phủ vaccine mũi một đạt hơn một trăm linh.
Bao gồm người ngoại tỉnh, mũi hai gần 100%, trẻ em từ 12 đến 17 tuổi cũng đạt tỷ lệ như vậy.
So với quy chuẩn chung, Hải Phòng chưa đến mức phải áp dụng vùng đỏ cho toàn thành phố.
Tuy nhiên, chính quyền đã quyết định nâng lên một cấp độ để phòng chống dịch.
Ông Nam lý giải, Hải Phòng là địa phương có 5 hệ thống giao thông bao gồm.
Cảng biển, cảng tuyến đường sông, đường sắt, hàng không và đường bộ.
Thứ hai, thủy thủ nước ngoài đến Hải Phòng nhiều khi biến chủng Omicron đang diễn biến khó lường.
Bên cạnh đó, người từ các tỉnh thành khác về Hải Phòng lao động cũng rất nhiều.
Hơn nữa từ khi thực hiện nghị quyết 128, người dân lơ là chủ quan.
Vì thế, khả năng lây và bùng phát dịch bệnh trên địa bàn thành phố cảng biển lớn nhất cả nước là rất lớn.
Chúng tôi có chỉ đạo nâng lên một cấp để hạn chế mức lây lan dịch bệnh, ông Nam nói.
Về việc nâng thành vùng đỏ sẽ ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh buôn bán của người dân lúc Tết cận kề.
Lãnh đạo mong muốn người dân chấp hành và tuyệt đối không được chủ quan, thực hiện tốt 5K.
Với những biện pháp mạnh như vậy, chính quyền Hải Phòng kỳ vọng số ca mắc sẽ thuyên giảm những ngày tới đây.
Từ đó chúng tôi sẽ điều chỉnh các biện pháp để bà con kinh doanh buôn bán.
Nhưng lưu ý người dân thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Không vì điều đó mà để dịch bùng phát, Phó Chủ tịch Hải Phòng nhấn mạnh.
Về việc di chuyển của người dân về Hải Phòng ăn Tết khi thành phố siết chặt hoạt động.
Ông Nam thừa nhận sẽ ảnh hưởng, song thành phố đã có giải pháp.
Như những nơi còn vùng xanh cấp độ 1 thì vẫn cho các bến xe hoạt động.
Tuy nhiên, điều này sẽ dẫn đến việc người dân di chuyển từ vùng đỏ sang vùng xanh.
Theo ông Nam, thực hiện nghị quyết 128, thành phố không cấm người dân và chỉ tuyên truyền là chính.
Khi số ca mắc giảm, chuyển biến tích cực, thành phố sẽ có những điều chỉnh nhằm thích ứng an toàn.
Linh hoạt để người dân vui Tết đón xuân, ông Nam nói thêm.
Theo CDC Hải Phòng, ngày 8 tháng 1, thành phố này có thêm 4 quận huyện gồm Ngô Quyền, Hải An.
Kiến An, Kiến Thụy thành vùng đỏ, nâng tổng số nhóm người có nguy cơ rất cao trên địa bàn.
Bốn huyện Tiên Lãng, Vĩnh Bảo, An Lão và Cát Hải thuộc vùng cam, tức cấp độ dịch 3.
Hải Phòng chỉ còn huyện đảo Bạch Long Vĩ, nơi cách đất liền khoảng 110 km vẫn duy trì được vùng xanh.
Tuyệt đối không có ca mắc covid mười chín.
Bà con yên tâm rằng những nơi còn vùng xanh cấp độ 1 thì vẫn cho các bến xe hoạt động.
Tuy nhiên, thực hiện nghị quyết 128, thành phố không cấm người dân và chỉ tuyên truyền là chính.
Do đó chúng ta hãy thật cẩn trọng khi di chuyển, hạn chế tiếp xúc tụ tập khiến dịch bệnh.
Tại thành phố.
Hoa Phượng Đỏ trở nên căng thẳng các bạn nha.
Trong phần này, chúng tôi sẽ giải đáp cho quý vị những câu hỏi rất cụ thể mà quý vị khán giả đã gửi về cho chương trình.
Bạn Phạm Phong có câu hỏi.
Tôi là F, hiện tại đã 5-6 ngày tôi chưa được tắm.
Theo người nhà rỉ tai thì không tắm gội mới mau khỏi bệnh.
Vậy theo bác sĩ, tôi có cần kiêng tắm gội không và làm cách nào để khỏi nhanh?
Vâng, chúng tôi xin trả lời câu hỏi của bạn Phong ạ.
Trước đây trao đổi về vấn đề này.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh đã cho rằng.
Việc tắm của F không liên quan gì đến việc bệnh có trở nặng hay không.
Thời gian bản lề của Covid-19 trở nặng là từ 5 đến 8 ngày sau khi có triệu chứng đầu tiên.
Có những người thì qua dễ dàng.
Nhưng có những người từ triệu chứng bình thường đột nhiên lại diễn tiến nặng.
Có cơn bão cytokine, chứ không phải là do tắm hay gội làm kích thích bệnh nặng lên.
Việc tắm khi mắc Covid-19, bác sĩ Khanh cho biết.
Người bệnh cần tắm sạch sẽ.
Nhiều bệnh nhân có triệu chứng sốt, nhiệt độ cơ thể sẽ cao hơn bình thường.
Khi đó bạn cần tắm với nước mát nhiệt độ bình thường sẽ thấy lạnh hơn.
Nếu tắm nước lạnh gây khó chịu, bạn có thể tắm nước nóng.
Thực tế bạn không cần phải quá cân nhắc việc nên tắm nước nóng hay lạnh.
Đã làm gì khiến cho cơ thể thấy thoải mái.
Tuy nhiên, khi tắm nước lạnh thấy rùng mình, bạn nên chuyển sang nước nóng.
Việc gội đầu cũng tương tự, nên gội đầu nước ấm, gội đầu nhanh.
Xì khô tóc.
Trong thời gian cách ly, nếu quá nóng hay quá lạnh.
F vẫn có thể sử dụng điều hòa.
Nhiệt độ điều hòa nên mở là 26 27 độ trở lên.
Bệnh nhân COVID-19 cũng không phải kiêng cữ gì về mặt ăn uống.
Điều người ta lo ở bệnh nhân COVID-19 là tình trạng biếng ăn.
Do mệt mỏi hoặc mất vị giác, chứ không phải là chuyện nên hay không nên ăn thứ gì.
Nếu thèm ăn thứ này thứ kia, cứ ăn để cơ thể có năng lượng.
Dù là khi còn bệnh hay khi đang phục hồi.
Chỉ cần lưu ý các món ăn chống chỉ định với bệnh nền của mình là được.
nếu thèm ăn thứ này thứ kia cứ ăn để cơ thể có năng lượng
Không dám ăn nhiều, coi chừng thiếu chất.
Thiếu chất thì sức đề kháng sẽ giảm, có nguy cơ bệnh nặng hơn hoặc lâu khỏi bệnh.
Thiếu chất có khi ảnh hưởng đến cả mức SpO2, nồng độ oxy máu.
Người đang béo phì cũng vậy.
Béo phì đúng là yếu tố nguy cơ mắc Covid-19 nặng.
Điều cần làm là tự theo dõi sức khỏe chặt chẽ chứ không phải cố ăn kiêng khi đang bệnh.
Người béo phì vẫn có thể gặp nguy hiểm vì thiếu chất như đã nêu trên.
Đừng nghĩ mình béo phì là thừa năng lượng, vẫn phải ăn uống đầy đủ khi đang bệnh và trong giai đoạn phục hồi.
Trước câu hỏi có nên tiêm vaccine COVID-19 6 tháng một lần hay không?
Mới đây, một số nhà khoa học cho rằng nên tiêm vaccine COVID-19 định kỳ hàng năm.
Số khác nhận định đây là chiến lược tốn kém, thiếu ổn định và kém hiệu quả về lâu dài.
Giáo sư Andrew Pollard, nhà nghiên cứu vaccine AstraZeneca cho rằng.
Tiêm chủng toàn cầu sau mỗi 4 đến 6 tháng là rất tốn kém và.
Không hiệu quả. Ông cũng lưu ý cần nhắm mục tiêu vào người dễ bị tổn thương.
Thay vì tiêm đại trà cho tất cả người từ 12 tuổi trở lên.
Theo ông, các nước nên thu thập thêm dữ liệu để xác định nhóm đối tượng này có cần tiêm bổ sung hay không.
Thời điểm và tần suất tiêm ra sao?
Akiko Iwasaki, chuyên gia miễn dịch tại Đại học Yale cho biết.
Thế giới có tiền lệ tiêm chủng định kỳ, nhưng tôi nghĩ nhiều phương pháp tốt hơn là tiêm vaccine 6 tháng một lần.
Bà cho rằng những chiến lược khác có thể giúp cho thế giới.
Phải tiêm tăng cường đến cuối đời.
Theo bà, việc thuyết phục người dân xếp hàng sau mỗi vài tháng rất khó khăn.
Khoảng 73% người Mỹ trưởng thành đã tiêm chủng đầy đủ.
Nhưng đến nay, chỉ hơn 1/3 trong đó lựa chọn tiêm nhắc lại.
Liên quan đến làn sóng Covid-19 tại Australia.
Khi người dân kịch liệt lên án và phản đối quyết định của chính phủ Australia khi miễn tiêm vaccine cho Djokovic.
Lúc này, người hùng vùng Serbia Djokovic đang ở trong một cuộc chiến trên đất Australia.
Mảnh đất cũng đã tôn vinh mình như một người hùng.
Những gì mà gia đình Djokovic đã miêu tả, mọi thứ đáng để gọi là một cuộc chiến. Djokovic hạ cánh ở Melbourne.
Và phải bước ngay vào phòng thẩm tra giấy tờ, liệu visa và những giấy tờ kèm theo có đủ để nhập cảnh dù chưa tiêm vaccine phòng COVID-19.
Djokovic không phải là người duy nhất trong thế giới đỉnh cao của tennis chưa tiêm vaccine.
Nhưng cho tới lúc này, Anh là tay vợt duy nhất bị từ chối nhập cảnh với quyền miễn tiêm vaccine.
Như chúng ta biết, có visa đôi khi chỉ đủ giúp bạn xuất cảnh và bước lên máy bay.
Còn để được nhập cảnh thì phải thông qua một quy trình ở cửa khẩu với các nhân viên hải quan.
Thủ tướng Úc Morrison đã công khai chỉ trích tennis Úc và cả Djokovic trong những lần xuất hiện trước truyền thông.
Gần nhất là chiều mùng 6 tháng 1, một dấu hiệu cho thấy nếu sự việc dừng lại ở các cơ quan hành pháp.
Thì Djokovic sẽ bị trục xuất khỏi nước Úc, không thể tham dự Australia.

nhưng joe covid sẽ bị trục xuất khỏi nước úc không thể tham dự australia open hai nghìn hai mươi
Djokovic đã làm dấy lên một hy vọng chiến thắng khi đội ngũ pháp lý của anh đã thành công trong việc giúp Nole ở lại Melbourne.
Cho tới ít nhất là thứ Hai mùng 10 tháng 1.
Một phiên tòa ở Úc, cơ quan tư pháp sẽ là nơi đưa ra phán quyết cuối cùng.
Vẫn còn hy vọng để Djokovic chiến thắng trong trận chiến chưa từng có trong cuộc đời.
Và sự nghiệp lẫy lừng nhưng cũng nhiều tranh cãi của anh.
Một cuộc chiến mà giờ đây, giữa danh dự vị thế của tay vợt số 1 thế giới người Serbia.
Và giấc mơ 10 Australian Open.
Trở thành người đầu tiên giành 21 Grand Slam ở Melbourne, chưa biết cái nào quan trọng hơn.
Với quốc gia say mê môn quần vợt, nhưng cũng coi chủ nghĩa quân bình là nguyên tắc thiêng liêng.
Việc quyết định miễn trừ tiêm chủng cho Djokovic, người được cho là không ủng hộ vaccine.
Bị chỉ trích như cái tát vào mặt gần 20 triệu người Australia đã tiêm đủ liều vaccine.
Australia cũng là một trong những nước chống dịch COVID-19 thành công nhất trên thế giới.
Nhưng cũng phải trả cái giá đắt khi người dân sống trong cảnh.
Phong tỏa suốt nhiều tháng, biên giới, quốc tế bị đóng cửa.
Số ít người nhập cảnh phải tuân thủ quy định cách ly nghiêm ngặt và đắt đỏ trong 2 tuần.
Vậy cuối cùng cuộc chiến giữa người hùng quần vợt và 20 triệu người Australia đã tiêm đủ liều vaccine sẽ đi tới đâu?
Cuộc đời và sự nghiệp của Djokovic sẽ thay đổi thế nào sau quyết định miễn tiêm vaccine?
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Quý vị.
Đừng quên ấn like và subscribe để ủng hộ kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.